Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới trong những ngày qua.
Tại khu vực Quảng Bình đã có mưa to đến rất to, một số nơi đã xảy ra ngập lụt cục bộ, sạt lở gây chia cắt giao thông.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình.
Có 25 thôn bị chia cắt tại các huyện Minh Hóa, Quảng Ninh, Lệ Thủy, Bố Trạch.
Toàn tỉnh có 24 xã với 1.330 hộ bị ngập nước.
Riêng tại huyện Lệ Thủy đã ghi nhận 5 nhà bị hư hỏng, trong đó 4 nhà bị tốc mái tại xã Lâm Thủy và một nhà bị sập hoàn toàn ở xã Kim Thủy.
Sau khi nước sông Kiến Giang dâng cao vào tối qua ngày 17 tháng 10, nước lũ tràn vào nhà dân.
Thì đến sáng nay ngày 18 tháng 10, nước lũ đã có dấu hiệu chững lại.
Hiện đã tăng khoảng hơn 20 cm so với 2 giờ đêm qua.
Nhiều khu vực ven sông đã ngập sâu gần tới 2 m.
Gần như bị chia cắt hoàn toàn so với các khu vực khác.
Người dân phải có thuyền bè thì mới có thể di chuyển được tại nơi đây.
Hiện nay tại khu vực tỉnh Quảng Bình, thời tiết vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Dự kiến nước lũ sẽ còn dâng cao trong những ngày sắp tới.